Thưa quý vị và các bạn, càng về dịp cuối năm, tình trạng vận chuyển, buôn bán và tàng trữ pháo nổ.
Lại có những diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương.
Và để ngăn chặn tình trạng này, Công an tỉnh Hải Dương đã tập trung lực lượng, phương tiện.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh, xử lý tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vận chuyển, buôn bán, tàng trữ pháo nổ.
Ngày 2 tháng 12, trong lúc làm nhiệm vụ tại khu vực chợ Nam Quang, phường Ái Quốc.
Thành phố Hải Dương, tổ công tác phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện bắt quả tang Lường Văn Thùy sử dụng xe máy biển kiểm soát 26 B2.
Khi đang vận chuyển 12 kg pháo nổ đi tiêu thụ.
Thì đối tượng khai nhận là đã vận chuyển số pháo trên cho một đối tượng tên là Hiện.
Để giao với vận chuyển thuê với giá 1,4 triệu để lấy lời.
Qua phát hiện tổ công tác đã thu giữ và đưa đối tượng về làm việc.
Ngày 7 tháng 12, công an huyện Bình Giang cũng đã bắt giữ đối tượng Phạm Thế Hoàn.
Ở xã Tân An, huyện Thanh Hà khi đang vận chuyển 11 kg pháo nổ đi tiêu thụ.
Hoàn là đối tượng từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản vào các năm 2000.
Mới ra tù vào tháng 10 năm 2019.
Vì hám lời, Hoàn đã vận chuyển thuê số pháo trên cho một đối tượng ở huyện Bình Giang.
Với giá 12,5 triệu đồng.
Tôi đã nhận vận chuyển số pháo này.
Đến khu bãi rác Minh Phúc là anh Minh ấy tạm ứng trước cho tôi là 1 triệu đồng.
Đến khi hoàn thành xong vận chuyển số pháo này thì tôi nhận được số tiền là 12 triệu 500.
Trong tháng 11 và những ngày đầu tháng 12 năm 2021, Công an tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện.
Bắt giữ nhiều vụ vận chuyển pháo nổ.
Ngoài một số loại pháo được tự quấn, chế tạo thì cũng có những loại là của nước ngoài.
Được vận chuyển trái phép theo đường tiểu ngạch, các vùng biên giới đưa vào trong nội địa.
Rồi từ đó các đối tượng chia nhỏ ra đi tiêu thụ.
Mặc dù đã bị cấm, nhưng vì lợi nhuận bất chính, không ít các đối tượng vẫn cấu kết với nhau.
Để lén lút hoạt động, đặc biệt là ở giai đoạn cuối năm khi mà Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán đang tới gần.
Trong thời gian tới, phòng cảnh sát hình sự tiếp tục tham mưu cho ban giám đốc.
Đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống với các loại tội phạm pháo nổ.
Tăng cường việc chỉ đạo đến công an các huyện, công an các xã trong việc nắm tình hình địa bàn.
Phát hiện đối với các đối tượng cũng như các vụ việc có hành vi vi phạm liên quan đến pháo nổ.
Để đưa ra đấu tranh xử lý.
Ngoài ra thì phòng cảnh sát hình sự cũng phối hợp với các đơn vị địa phương để mà tăng cường lực lượng.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện đấu tranh đối với các đối tượng có hành vi vi phạm.
Liên quan đến pháo nổ và các vật liệu nổ đưa ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Ngoài việc duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Hải Dương sẽ đồng loạt triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Theo đó, các vụ việc vi phạm pháp luật và các đối tượng liên quan sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.